Chuyển sang những tin tức an ninh trật tự.
Có hai tiền án và đang bị truy nã về tội mua bán trái phép chất ma túy nhưng vẫn tiếp tục phạm tội.
Mới đây, đối tượng này đã bị công an thành phố Rạch Giá của tỉnh Kiên Giang bắt giữ về hành vi mua bán trái phép ma túy.
Tang vật thu giữ cùng với một khẩu súng ngắn và hàng chục viên đạn.
Vào chiều tối ngày 8 tháng 6, công an thành phố Rạch Giá bắt giữ Trần Quốc Hùng, sinh năm 1975.
Trú tại phường Vĩnh Bảo về hành vi mua bán trái phép chất ma túy do trốn lệnh truy nã.
Khám xét nơi ở của Hùng, lực lượng công an thu giữ một bịch ni lông ma túy.
Một khẩu súng ngắn bằng kim loại cùng với 40 viên đạn và một số dụng cụ dùng để phân chia ma túy.
Tiến hành lấy lời khai, Hùng thừa nhận mua ma túy từ thành phố Hồ Chí Minh về để sử dụng và chia nhỏ ra bán cho các con nghiện trên địa bàn để kiếm lời.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Rạch Giá đã thực hiện lệnh bắt tạm giam Trần Quốc Hùng về tội mua bán trái phép chất ma túy.